Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ra công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Trong công điện, Thủ tướng giao Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông.
Và ủn tắc giao thông như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, chở quá tải trọng.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường tuyên truyền và hướng dẫn học sinh, sinh viên.
Các kỹ năng tham gia giao thông an toàn, xử lý hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát các xe ô tô đưa đón học sinh, xử lý nghiêm.
Đình chỉ hoạt động các bến thủy không có giấy phép hoạt động, các phương tiện thủy không trang bị phao.
Áo phao, dụng cụ nổi cứu sinh cá nhân hoặc không bảo đảm an toàn.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, công an xã tăng cường kiểm tra và xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực trường học theo thẩm quyền.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chỉnh trang, nâng cao điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhất là các tuyến giao thông chính, các đầu mối giao thông quan trọng, trung tâm thu hút khách du lịch.
Giả soát các địa điểm, khu vực có nguy cơ sạt lở cao và tăng cường cảnh báo nếu cần thiết.
Tăng cường quản lý hoạt động vận tải ngay từ đầu bến bãi, nhà ga, khẩn trương xử lý các điểm đen tai nạn giao thông mới phát sinh.
Khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị.
Và trả lại lòng đường cho nhân dân đi lại trong thời gian nghỉ lễ.
Ngày tổ chức đấu giá biển số ô tô phiên thứ nhất sẽ được chính thức diễn ra vào ngày 22 tháng 8 tới đây.
Với 11 biển số của 10 tỉnh thành phố được đưa ra đấu giá.
Theo dự kiến, trong phiên đầu tiên sẽ xuất hiện xe biển số xe là Ngũ Quý nằm trong giải số của Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang được đưa ra đấu giá.
Đáng chú ý, trong danh sách xuất hiện nhiều biển số ngũ quý như 98A 66666 Bắc Giang, 19A 55555 Phú Thọ.
ba mươi sáu a chín mươi chín nghìn chín trăm chín mươi chín thanh hóa ba mươi k năm nghìn năm trăm năm mươi năm
Hà Nội và 51 K 88888 thành phố Hồ Chí Minh.
Các biển số còn lại trong phiên đấu giá đầu tiên còn có 43A 79999 Đà Nẵng.
59999 Đắk Lắk, 65A 39999 Cần Thơ, 15K 18888 Hải Phòng, 30K 56789 Hà Nội.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, thời gian đăng ký, nộp hồ sơ, nộp tiền đặt cọc phải trước 0 giờ ngày 19 tháng.
Thời gian đấu giá sẽ là 60 phút một biển số ô tô.
Người dân tham gia đấu giá tại trang web vpa.com.vn.
Khách hàng lựa chọn mục đấu giá biển số xe ô tô, đăng ký tài khoản, vào phòng đấu giá và truy cập vào cuộc đấu giá để tham gia trả giá.
Thưa quý vị, kể từ ngày 2 tháng 8 thì tất cả các sân bay trên cả nước đã chính thức đưa vào triển khai làm thủ tục bay bằng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 qua ứng dụng VNeID.
Tuy nhiên, qua thực tế ghi nhận thì tỷ lệ sử dụng vẫn ở mức thấp do phần đông người dân vẫn có thói quen dùng các loại giấy tờ truyền thống khi lên tàu bay.
Để giúp người dân tối ưu hóa thời gian khi sử dụng tài khoản định danh điện tử cũng như đảm bảo được tính xác thực của thông tin cá nhân.
Mới đây, Bộ Công an đã đưa vào sử dụng thiết bị xác thực điện tử VNeID tại các khu vực kiểm soát an ninh sân bay.
Và với thiết bị này, người dân chỉ mất từ 2 đến 3 giây khi làm thủ tục lên tàu bay.
Tại khu vực làm thủ tục qua cửa an ninh hàng không. Sau khi được trải nghiệm việc xác thực tài khoản định danh điện tử mức độ 2 bằng thiết bị mới đây.
Nhiều hành khách đã đánh giá cao sự tiện lợi và không vướng phải trở ngại nào khi thực hiện.
Trước đây tôi cũng thường đi sân bay và tôi vẫn phải chuẩn bị đầy đủ cái như căn cước công dân thì nó cũng mất thời gian hơn một chút.
Bây giờ tôi thấy dùng cái VNeID mức độ 2 nó nhanh gọn nhẹ hơn. Trước thì khoảng 4-5 giây, chắc cái này thì khoảng 2 giây.
Cảm thấy là rất là hài lòng.
Thủ tục thì rất là nhanh, thuận lợi. Mà tất cả người dân làm được như này thì tôi nói là quá tốt.
Trừ trường hợp là mạng nó bị lỗi thôi, còn trong trường hợp mà hệ thống mạng nó ok thì mình nghĩ là sẽ tránh cho khách hàng cái việc là quên giấy tờ ở nhà.
Và với việc mình sẽ không phải nhớ mang các giấy tờ tùy thân.
Thông tin hành khách nhanh chóng được xác thực và hiển thị. Cán bộ an ninh ngay lập tức cũng nhìn thấy trực quan thông tin này.
Nhờ đó kịp thời phát hiện thông tin giấy tờ là thật hay giả.
Việc đưa vào sử dụng thiết bị xác thực này sẽ giảm thiểu rủi ro an ninh, nâng cao hiệu quả hoạt động công tác quản lý tại sân bay.
Dấu hiệu bình thường chẳng hạn như khách mở ra mà thấy không vấn đề gì thì cũng nhanh thôi.
Thì hành khách có thể nhân viên an ninh có thể đối chiếu qua đấy và sẽ coi như là cho vào bình thường.
Còn nếu có nghi vấn thì hành khách đương nhiên là phải mở cái QR và nhân viên an ninh trực tại vị trí đấy lại phải mở điện thoại ra để quét mã QR đấy xem có.
Cái mã đấy có đúng hay không.
Theo ghi nhận thực tế, số lượng hành khách sử dụng VNeID khi làm thủ tục đi tàu bay đã tăng lên so với thời gian thí điểm trước đây.
Tuy nhiên, trong quá trình sử dụng vẫn còn một số khó khăn như lỗi hệ thống hay bị lỗi mạng.
Một số hành khách làm thủ tục trực tuyến gặp khó khi đối sánh thông tin do vừa kiểm tra vé, vừa kiểm tra tài khoản ứng dụng VNeID trên cùng một thiết bị.
Trong cái quá trình thực hiện nâng cấp thì sẽ có những cái lỗi phát sinh và chúng tôi.
Phục xử lý ngay. Từ phía Bộ Công an thì các cái đơn vị bộ ngành ở các cái đơn vị mà quản lý của sân bay thì cũng phải phối hợp rất là chặt chẽ, triển khai cái giải pháp này để kiểm tra tại sân bay.
Trong thời gian tới thì có thể tích hợp được thêm các loại giấy tờ khác, ví dụ như tích hợp cả vé máy bay.
Chỉ cần cái tài khoản định danh điện tử thôi cũng có thể là check in tất cả trong một và không cần phải vé máy bay đính kèm khi mà các điều kiện cho phép.
Để người dân dễ dàng sử dụng tài khoản định danh mức độ 2 khi làm thủ tục đi tàu bay.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư khuyến cáo người dân cần phải chủ động bật tính năng xác minh trong ứng dụng VNeID.
Mã QR được tạo lập dùng để quét qua thiết bị chỉ có thời hạn trong 1 phút. Nếu quá, công dân cần tạo lại mã QR.
Hiện các thiết bị xác thực này cũng đang được các đơn vị chức năng của các bộ ngành triển khai lắp đặt nhằm hỗ trợ cho công tác kiểm soát hành khách tại các cảng hàng không trên cả nước.
Đồng thời thay đổi thói quen của công dân từ việc dùng các giấy tờ truyền thống sang phương tiện điện tử.
Để đảm bảo cung ứng điện an toàn ổn định trong tháng 8 và những tháng cuối năm 2023, Bộ Công Thương đã có văn bản số 5206 yêu cầu các đơn vị EVN.
Tổng công ty khoáng sản và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đảm bảo vận hành hệ thống và cung cấp điện.
Theo đó, các đơn vị phát điện chỉ đạo tất cả các nhà máy điện thuộc phạm vi quản lý theo dõi, giám sát chặt chẽ công tác vận hành thiết bị của nhà máy.
Không để xảy ra sự cố chủ quan.
Tăng cường công tác kiểm tra, củng cố thiết bị, khắc phục các khiếm khuyết đảm bảo nâng cao độ tin cậy vận hành, nâng cao khả năng phát điện của các tổ máy phát điện.
Cùng với đó, các doanh nghiệp rà soát đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố và đưa vào vận hành các tổ máy nhiệt điện bị sự cố dài ngày, khẩn trương khắc phục các sự cố ngắn ngày.
Chuyển sang các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý liên quan đến vụ vận chuyển trái phép.
Khoảng 19 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 5 đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trước đó, lực lượng công an đã mật phục bắt giữ Nguyễn Tấn Phong vận chuyển khoảng 19 kg vàng, tổng giá trị là hơn 10 tỷ đồng từ Campuchia về Việt Nam.
Cùng lúc này, tổ công tác khác đã khống chế và bắt giữ Hồ Văn Sơn, Nguyễn Hoài Tâm.
Tại cơ quan công an, Sơn và Tâm khai nhận tham gia đường dây vận chuyển trái phép vàng thỏi.
Vàng nữ trang qua lại biên giới Việt Nam Campuchia, đưa vào các tiệm vàng ở thành phố Châu Đốc để tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, cơ quan điều tra đã thực hiện 8 lệnh khám xét khẩn cấp tại các địa điểm.
Chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng liên quan, tạm giữ hơn 14 kg vàng thỏi, vàng nữ trang, nhiều đồ vật, tài liệu, tài sản có liên quan.
Chi cục Kiểm lâm tp Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận từ người dân trên địa bàn quận Bình Thạnh bàn giao hai cá thể tê tê Java.
Quý hiếm để chăm sóc trước khi thả về tự nhiên.
Thời gian qua, lực lượng kiểm lâm Tp Hcm liên tiếp nhận được điện thoại từ người dân trên địa bàn Tp Hcm.
Báo cáo và bàn giao các cá thể động vật rừng quý hiếm, nguy cấp.
Mới đây vào chiều ngày 17 tháng 8, Chi cục Kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận từ người dân trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Hai cá thể tê tê Java gồm một cá thể được cân nặng là 5,5 kg và một cá thể cái cân nặng 3,4 kg.
Tên khoa học là Manis javanica, thuộc nhóm 1B trong danh mục động vật rừng quý hiếm cấp.
Hai cá thể tê tê này được người dân cho tặng nhau sau khi biết các cá thể này thuộc động vật quý hiếm.
Không được phép nuôi nhốt trái phép nên đã tự nguyện bàn giao cho lực lượng chức năng.
Cùng ngày, một người dân tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao một cá thể cu li nhỏ quý hiếm.
Nằm trong danh sách đỏ có trọng lượng là 0,3 kg cho lực lượng chức năng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa đưa ra khuyến cáo du khách tìm hiểu kỹ thông tin về các gói du lịch.
Đặc biệt là các chương trình du lịch, phòng khách sạn với mức giá rẻ hơn bình thường trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khuyến cáo khách nên lựa chọn các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ du lịch.
Đảm bảo điều kiện theo quy định của pháp luật thay vì mua qua các cá nhân quảng cáo trên mạng xã hội.
Sau khi tìm được đơn vị uy tín.
Khách du lịch nên chủ động xác nhận lại thông tin trong hợp đồng du lịch như là xác nhận đặt phòng.
Chất lượng, giá dịch vụ, thời gian, chương trình du lịch, hướng dẫn viên du lịch, cơ sở vật chất đối với cơ sở lưu trú du lịch.
Du khách có thể chủ động tìm hiểu thông tin của các tổ chức cá nhân kinh doanh dịch vụ du lịch.
Tại website của Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Thưa quý vị, như trong rất nhiều những phóng sự cảnh giác trước chúng tôi đã đề cập.
Lừa đảo qua mạng hiện nay vô cùng nhiều.
Và các đối tượng lừa đảo cũng liên tục thay đổi những phương thức, thủ đoạn để lừa đảo người dùng.
Mới đây nhất, lợi dụng vào Điện Máy Xanh là nơi mua sắm tin cậy các thiết bị điện tử.
Điện lạnh, đồ gia dụng.
Một vài cá nhân, tổ chức đã tạo ra những fanpage giả mạo Điện Máy Xanh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều fanpage điện máy xanh giả với nhiều chiêu trò lừa gạt khách hàng bằng những thông tin gây nhiễu loạn.
Dụ khách hàng bằng những chương trình giảm giá sốc.
Những khuyến mại có 102.
Và do nhẹ dạ cả tin, nghĩ đó là fanpage thật và chương trình khuyến mại là thật.
Chị Lan Anh đã bị lừa 115 triệu đồng bằng hình thức mua hàng khuyến mại, nhận quà trúng thưởng.
Họ thông báo cho tôi là tôi trúng thưởng một phần quà.
Có gửi tôi một đường link qua Zalo, bảo tôi truy cập vào đường link đấy.
Khi tôi truy cập thì có rất nhiều nhiệm vụ và họ bắt tôi làm cái nhiệm vụ đấy.
Để nhận phần quà trúng thưởng.
Khi mà tôi làm nhiệm vụ 1 thì tôi nạp 1 triệu thì số tiền tôi nhận lại được là 1.250.000.
Sau khi nạp số tiền 20 triệu thì họ thông báo là hệ thống bị lỗi.
Tôi phải nạp số tiền là 20 triệu nữa để nhận lại số tiền 20 triệu kia.
Sau khi tôi nạp 20 triệu lần hai thì họ vẫn báo là hệ thống lỗi.

Tôi có được nhận được một cái link page của Điện Máy Xanh nhắn tin cho tôi là nhận được phần quà.
Sau khi tôi cũng không kiểm tra kỹ nên là tôi cũng ấn vào cái link đấy thì họ cũng bắt tôi làm các nhiệm vụ.
Nhiệm vụ làm có nghĩa là nạp tiền.
Đầu tiên là tôi nghĩ là thôi thì thử như nào.
Thì tôi nạp 500 thì là lúc sau thì cũng có nhận được hoa hồng là 600 nghìn.
Và họ lại bắt tôi làm thêm nhiệm vụ nữa.
Thì tôi cũng tò mò và cũng muốn biết là.
Nhỡ đâu mình lại được khoản nữa thì tôi cũng nạp thêm vào đấy là khoảng là 10 triệu gì đó.
Thì lúc đấy thì là hệ thống báo lỗi.
Và họ chặn hết thông tin liên lạc của tôi.
Thì tôi cũng biết là mình bị lừa.
Điều đang nói, để tạo được sự tin tưởng, các trang web lừa đảo.
Còn có chiêu trò comment, thêm nhận xét từ tài khoản để chứng minh chương trình là có thật.
Tuy nhiên, nếu khách hàng tinh ý có thể nhận thấy tất cả những comment đều là giả mạo từ các tài khoản ảo.
Để tránh sập bẫy từ bếp giả mạo.
Khách hàng cũng lưu ý.
Không nên truy cập vào bất cứ các trang web, fanpage không chính thống.
Và có bất cứ thắc mắc gì, hãy đến trực tiếp cửa hàng Điện Máy Xanh trên toàn quốc để được hỗ trợ.
Đầu tiên các đối tượng sẽ phải lập ra những cái giao diện làm sao để cho nó rất là giống.
Đối với các cái fanpage cũng như là các trang web của các thương hiệu nổi tiếng.
Các đối tượng này sẽ biết đưa ra những cái sự hấp dẫn về cái việc là lợi nhuận.
Cũng như là các cái món hời được đưa ra.
Cụ thể là thông thường sẽ đưa ra những cái khuyến mại rất lớn.
Thậm chí là đưa ra những cái món quà tặng, chưa phải làm gì mà đã có quà tặng.
Để mà thực hiện cái mục đích đó là quảng cáo chẳng hạn.
Thế thì rất là nhiều người đã tin tưởng như vậy, và bởi vì trong bản thân họ là cứ nghĩ rằng.
Đây là một cái thương hiệu rất có uy tín.
Chính vì vậy mà họ đã lao theo những cái chiêu trò dẫn dụ đó.
Để đánh lừa người dùng và chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Các đối tượng đã sử dụng rất nhiều những phương thức tinh vi.
Do đó người dùng mạng xã hội cần phải hết sức tỉnh táo khi nhận được những điện thoại.
Và tin nhắn quà tặng.
Các dấu hiệu có thể nhận biết các page giả mạo tên thương hiệu Điện Máy Xanh.
Viết sai thành điện máy xanh hoặc điện máy xanh.
Địa chỉ, số điện thoại thông tin trên web không rõ ràng.
Không nằm trong danh sách hệ thống siêu thị.
Trung tâm bảo hành đã được công bố trên website https://www.dienmayxanh.com.
Page Điện Máy Xanh thật có xác nhận tích xanh của Facebook.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, các sở ngành của thành phố Hồ Chí Minh đang tham gia bàn thảo.
Về phương án xây dựng cầu Thủ Thiêm 4 bắc qua sông Sài Gòn.
Nối thành phố Thủ Đức và quận.
7. Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, báo cáo nghiên cứu tiền khả thi cầu Thủ Thiêm 4.
Đưa ra 5 phương án thiết kế cầu Thủ Thiêm 4.
Trong đó có 3 phương án hướng tới chiều cao tịnh không 10 m.
Một phương án chiều cao tĩnh không đạt mức 15 m, một phương án chiều cao tĩnh không có thể lên tới 45 m.
Đơn vị tư vấn cho rằng việc nghiên cứu tỉnh không cầu phải dựa vào yếu tố kỹ thuật.
Đảm bảo không ảnh hưởng đến quy hoạch hai bên bờ.
Đồng thời còn xem xét đến kinh phí đầu tư và một số yếu tố khác.
Trong khi đó, hầu hết doanh nghiệp đang khai thác tàu khách, tàu du lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận định đường thủy trên sông Sài Gòn bị hạn chế lớn bởi tỉnh không cầu thấp, khai thác chưa xứng tầm.
Hiện cầu Thủ Thiêm 4 đang trong giai đoạn nghiên cứu, thậm chí có thể làm cầu mở, cầu xoay.
Lãnh đạo thành phố đã nhìn nhận và chắc chắn sẽ phát triển thành phố Hồ Chí Minh tương xứng với lợi thế, tiềm năng của sông Sài Gòn.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Chính phủ phương án mở rộng cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương Mỹ Thuận.
Trong đó với đoạn Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, Bộ Giao thông Vận tải đã giao Ban quản lý dự án 7 lập đề xuất báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Ngay sau khi được cấp có thẩm quyền bố trí vốn cho công tác chuẩn bị dự án.
Theo đó sẽ mở rộng lên 8 làn xe, bố trí đầy đủ làn dừng khẩn cấp, chiều dài tuyến 39,8 km từ nút giao chợ Đệm.
Đến nút giao Thân Cửu Nghĩa.
Tỉnh Tiền Giang đã đề xuất mở rộng đoạn Trung Lương Mỹ Thuận bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Trong trường hợp đầu tư theo PPP, Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải thông tin thêm, hiện có nhiều nhà đầu tư quan tâm mở rộng tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương Mỹ Thuận.
Như liên danh Cienco 6, Coteccons, Thuận Việt, Tập đoàn Đèo Cả, Tổng công ty xây dựng cảng Trung Quốc.
Thưa quý vị, mới đây Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình dự thảo xây dựng đề cương đề án.
Phát triển hệ thống metro để thực hiện kết luận 49 của Bộ Chính trị.
Trong đó nổi bật là đề xuất gộp toàn dự án metro duyệt một lần.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Tp Hcm, với quy trình thủ tục như hiện nay.
Tổng thời gian thực hiện một tuyến metro kéo dài trung bình 12 đến 15 năm.
Trong khi đó, công tác chuẩn bị đầu tư cho toàn bộ.
Tuyến phải được hoàn thành trong vòng 4 đến 5 năm, chậm nhất vào năm hai nghìn.
Do vậy, dự thảo đề án đề xuất hai phương án.
Một là đề xuất không thực hiện các thủ tục đầu tư cho một dự án.
Một tuyến riêng biệt như cách làm hiện nay.
Mà thực hiện thủ tục đầu tư cho toàn bộ các tuyến đường sắt đô thị.
Quốc hội sẽ phê duyệt chủ trương đầu tư cho toàn bộ dự án.
Giao cho Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt dự án đầu tư.
Phương án 2 là chuyển đổi mô hình ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành mô hình doanh nghiệp về đường sắt đô thị với các chức năng đầu tư.
Vay vốn, quản lý dự án, vận hành bảo dưỡng, phát triển bất động sản.
Theo kế hoạch, thành phố sẽ xây dựng đề án để trình Quốc hội thông qua vào tháng 5 năm hai nghìn.
Tiếp đó, thành phố hoàn tất công tác quy hoạch chi tiết dự án và quy hoạch TOD năm 2025.
Giai đoạn năm 2025 đến năm 2026, hoàn tất công tác thu xếp nguồn vốn thực.
Thưa quý vị, trong bối cảnh giá gạo lên xuống liên tục.
Trong những ngày qua, các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn cam kết bình ổn giá.
Đồng thời tăng nguồn cung gạo để đáp ứng đủ nhu cầu của người tiêu dùng.
Tại hệ thống bán lẻ của Sài Gòn Co-op, nguồn cung và giá cả các mặt hàng gạo.
Tại hệ thống vẫn đang giữ ổn định.
Thời gian tới, dù thị trường có biến động, phía đơn vị này và các nhà cung cấp.
Vẫn giữ và giảm giá gạo.
Theo đại diện của Lotte Mart, đã phối hợp chặt chẽ với nhà cung cấp.
Để bình ổn giá các sản phẩm gạo.
Tính đến thời điểm hiện tại, mỗi nhà cung cấp gạo đều có một sản phẩm.
Nằm trong chương trình bình ổn giá và được bày bán tại 15 siêu thị.
Của đơn vị trên toàn quốc.
Tại hệ thống bán lẻ Mega Market, nhờ đã làm việc với nhà cung cấp.
Nên nguồn cung gạo trong 3 tháng tới của đơn vị này có thể tăng gấp 2 đến 3 lần.
So với trung bình lượng bán trong 3 tháng gần nhất, đảm bảo không thiếu hàng.
Mega Market cam kết không tăng giá gạo trong tháng 8, thậm chí đang áp dụng khuyến mãi.
Tuy nhiên, giá bán dự kiến trong tháng 9 sẽ tăng nhẹ do sức ép giá đầu vào.
Thưa quý vị, lần đầu tiên trái thanh long của tỉnh Bình Thuận sẽ có hệ thống.
Truy xuất nguồn gốc điện tử, theo dõi xuất xứ và dấu chân carbon.
Hệ thống này do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Chương trình Phát triển.
Liên Hợp Quốc đang triển khai thí điểm trên trái thanh long được trồng tại Bình Thuận.
Hệ thống này giúp người tiêu dùng trong nước và các nước nhập khẩu khi mua trái thanh long.
Được trồng tại Bình Thuận có thể quét mã QR truy xuất nguồn gốc để biết rõ lượng khí carbon.
Trong từng công đoạn sản xuất, biết được mức độ thực hành xanh hoặc thân thiện với môi trường.
Của loại trái cây này. Đặc biệt, công nghệ này còn phân tích để đưa ra các giải pháp.
Giảm phát thải carbon trong sản xuất. Cụ thể, nếu vườn trồng chuyển đổi sử dụng điện chiếu sáng.
Từ bóng đèn compact sang đèn LED sẽ giúp giảm tới 68% lượng phát thải từ sử dụng điện năng.
Ngoài ra nếu trồng xen cây thân gỗ tại các bờ bao đường ranh giới, khoảng trống trong vườn.
Sẽ giúp hấp thu đáng kể lượng khí carbon do cây thanh long thải ra.
Giá vàng SJC tiếp tục tăng lên mức cao nhất trong năm, mặc dù giá vàng thế giới biến động nhẹ.
Đồng thời đẩy chênh lệch mua bán lên cao hơn.
Sáng nay ngày 19 tháng 8, giá vàng miếng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Được giữ nguyên chiều mua vào như hôm qua, mức 67 triệu đồng trên một lượng.
Tuy nhiên tăng thêm 100.000 đồng ở chiều bán ra, lên 67,7 triệu đồng trên một lượng.
Và tiếp tục ghi nhận mức cao nhất kể từ đầu năm đến nay.
Riêng vàng nhẫn 4 số 9 của SJC được duy trì giá mua 55,8 triệu đồng và bán ra 56,75 triệu đồng.
Ở thị trường thế giới, giá vàng chỉ nhích nhẹ trong phiên hôm qua.
Sáng nay lại quay đầu giảm 3 đô la Mỹ, còn 1.890,5 đô la Mỹ trên một ao.
Nguyên nhân chính là do đồng đô la Mỹ tăng mạnh trong giỏ thanh toán quốc tế.
Khiến giới đầu tư phải bán kim loại quý nhằm cắt lỗ và chuyển hướng đầu tư.
Trong phiên giao dịch cuối tuần, cổ phiếu của hàng loạt công ty bất động sản.
Đang trở thành tâm điểm bán tháo, dòng tiền bị rút ra liên tục.
Ngay khi mở phiên giao dịch cuối cùng của tuần, lực bán đã lập tức áp đảo vào.
Khiến toàn bộ thị trường chứng khoán chìm trong sắc đỏ.
Trong đó nhóm cổ phiếu bất động sản trở thành tâm điểm bị thoát hàng.
Điển hình là các mã VIC Vingroup, VHM Vinhomes, NVL Novaland.
Theo đó, thông tin về việc tập đoàn bất động sản Evergrande của Trung Quốc.
Đã chính thức nộp đơn xin bảo hộ phá sản ở New York, Mỹ.
Đã khiến giới đầu tư Việt cũng không khỏi xôn xao.
Evergrande từng là nhà phát triển bất động sản lớn thứ nhì đất nước tỷ dân.
Xếp theo lĩnh vực, ngành bất động sản đang bị bán mạnh nhất.
Tiếp đến là ngành dịch vụ bán lẻ, đồ dùng cá nhân và đồ gia dụng.
Hóa chất, tài nguyên, dầu khí, dịch vụ tiện ích.
Ngân hàng. Riêng chỉ số cổ phiếu ngành công nghệ vừa giữ được sắc xanh tăng trưởng.
Thị trường chứng khoán Việt Nam vừa trải qua phiên giao dịch cuối tuần kém tích cực.
Khi sắc đỏ bao trùm trên diện rộng với trên 1.000 mã giảm.
Thậm chí gần 300 cổ phiếu nằm sàn la liệt, gấp đôi số lượng mã tăng giá.
Điều này khiến không ít nhà đầu tư lo lắng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Đóng cửa phiên 18 tháng 8, VN Index giảm đến 55,49 điểm, giảm 4,5%, xuống mốc 1.177,99 điểm.
Đi kèm với biên độ giảm sâu thì giá trị khớp lệnh trên sàn HOSE tương ứng được kéo lên gần 35.000 tỷ đồng.
Tăng hơn 47% so với phiên trước và là mức cao nhất trong 19 tháng qua.
Theo ghi nhận của các chuyên gia, sau đà tăng khá mạnh mẽ của VN Index kể từ đầu tháng 6.
Để tiến lên mốc cao nhất trong vòng 11 tháng. Áp lực chốt lời gia tăng đáng kể.
Cũng không phải quá khó hiểu. Tính đầu cơ cao của thị trường dẫn đến những phiên giảm điểm có phần sốc hơn. Tôi cho rằng là thời điểm hiện tại thì trong ngắn hạn thì khi mà chỉ số VN-Index tiến gần về cái vùng cản 1260 đến 1265 thì có thể sẽ những cái áp lực điều chỉnh có thể sẽ xảy ra trong cái bối cảnh là nhà đầu tư đã có mức sinh lời rất là tốt từ đầu 6 tháng đầu năm vừa rồi, thì như vậy thì cái áp lực chốt lời sẽ gia tăng. Do đó chính vì thế mà cái việc mà nhà đầu tư mua đuổi trong cái thời điểm ngắn hạn hay sử dụng cái đòn bẩy cao nó sẽ là những cái yếu tố gây ra cái rủi ro trong ngắn hạn. Thời điểm này là thời điểm mà thị trường sẽ có sự chọn lọc hơn khi mà.
tính đầu cơ cao của thị trường dẫn đến những phiên giảm điểm có phần sốc hơn
Thêm nữa, tỷ giá Việt Nam đồng trên đô la Mỹ đã biến động mạnh trong 2 tuần gần đây.
Tăng lên mức cao nhất kể từ đầu năm.
Do đó, nếu tỷ giá tiếp tục tăng trong các ngày tới, nhiều khả năng thị trường sẽ tiếp tục xuất hiện nhịp điều chỉnh.
Tuy nhiên, về dài hạn, triển vọng của chứng khoán Việt Nam vẫn được đánh giá khả quan.
Nhờ tình hình vĩ mô ổn định và khả năng tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết được đánh giá cao.
Cái mức tăng trưởng của các doanh nghiệp có thể sẽ cải thiện hơn trong quý 3 và quý 4.
Như vậy thì nó có thể sẽ giúp cho cái tình hình định giá của các doanh nghiệp có thể sẽ trở nên hấp dẫn trở lại.
Và điều này cũng sẽ là cái yếu tố hỗ trợ cho cái đà tăng của thị trường chứng khoán trong cái thời điểm 6 tháng cuối năm.
Do đó tôi dự báo rằng là đà tăng của chỉ số VN Index sẽ duy trì.
Tuy nhiên, ở thời điểm ngắn hạn hiện tại thì nhà đầu tư cũng nên lưu ý tại cái vùng kháng cự là 1260 đến 1265 điểm.
Trong trung hạn thì tôi cho rằng là chỉ số VN Index có thể sẽ hướng đến những cái mức cao hơn.
Nhưng mà về gần những cái thời điểm cuối năm của 2022.
Thì chỉ số VN Index có thể sẽ xoay quanh quay trở lại mức.
Mặt khác, sau liên tiếp các đợt giảm lãi suất điều hành của Ngân hàng Nhà nước.
Lãi suất tiền gửi và cho vay tại các ngân hàng thương mại đều đã hạ nhiệt so với giai đoạn trước.
Dù mức độ khác nhau.
Lãi suất giảm giúp kênh chứng khoán trở nên hấp dẫn một cách tương đối so với gửi tiền tiết kiệm ngân hàng.
Qua đó thu hút một phần dòng tiền chuyển dịch sang, dù con số có thể không quá lớn.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.